Tỉnh Tuyên Quang đã gửi thư động viên học sinh khi không đoạt giải, đang tạo nguồn cảm hứng tích cực vì cách ứng xử văn minh trong giáo dục. Tuy nhiên thì bên cạnh những hành động khiến cư dân mạng xúc động thì câu chuyện của một trường quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh lại gửi thư từ chối tiếp nhận học sinh trong năm học tới vì những mâu thuẫn với phụ huynh học sinh đã khiến cho nhiều người không khỏi băn khoăn và trăn trở.
Vậy những cách cư xử văn minh trong giáo dục hay là không văn minh sẽ gây hệ lụy xấu, tác động thế nào tới học sinh? Điều này đang tạo nên nhiều ý kiến bàn luận trên không gian mạng và đó cũng là nội dung được đề cập tới trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Thời gian qua, học trò.
Bà con nhân dân ở nơi đầy mây và núi này nhận được rất nhiều sự quan tâm từ các cá nhân, đội nhóm, mạnh thường quân trên cả nước.
Mít, học trò và bà con nhân dân ở Tắc Tổ xin gửi lời tri ân đến tất cả mọi người.
Bức thư cảm ơn của cô giáo Trà Thị Thu, nickname là Mít Pé, phụ trách điểm trường Tắc Pổ, thuộc trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập, xã Trà Tập, huyện Nam Trà My, Quảng Nam, đang khiến cộng đồng mạng cảm thấy ấm lòng.
Từng nét chữ đẹp như vẽ, chứa đựng sự chân thành của cô và trò nơi vùng cao Quảng Nam, gửi lời cảm ơn tới mọi người vì sự giúp đỡ trong năm học vừa qua, được đông đảo cư dân mạng đánh giá là nét đẹp, cách ứng xử văn minh trong giáo dục.
Ở một câu chuyện khác, bức thư của thầy Lê Thành Tuyên, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện Hàm Yên, Tuyên Quang, gửi học sinh của mình khi em này không đoạt giải học sinh giỏi cấp tỉnh vào cuối tháng 6 vừa qua.
Cũng khiến không ít cư dân mạng nghẹn ngào xúc động.
Trong thư có đoạn viết.
Thầy cô giáo nhà trường biết em rất buồn vì đã nỗ lực mà kết quả không như mong muốn.
Nhưng không sao, đó là cảm xúc rất bình thường của mỗi người chúng ta.
Thầy cô và gia đình em tin rằng em sinh ra để làm nhiều điều lớn lao hơn thế.
Điểm số một bài thi học sinh giỏi không nói lên tất cả.
Chúc mừng em, tuy rớt học sinh giỏi cấp tỉnh.
Nhưng em có người thầy hiệu trưởng thật tuyệt vời.
Đó là động lực để em bước tiếp.
Thật xúc động, giáo dục là dạy nhân cách làm người, dạy cách vượt qua khó khăn thất bại.
Cảm ơn các thầy cô đã truyền cảm hứng cho nền giáo dục nước nhà.
Cách ứng xử rất văn minh trong giáo dục.
Mỗi câu chuyện chứa đựng những giá trị khác nhau.
Nhưng ở đó hiện diện tình cảm tốt đẹp mà những thầy cô giáo.
Mang lại cho các em học sinh và bản thân mỗi cư dân mạng nguồn cảm hứng với những việc làm tốt cho cộng đồng, xã hội.
Trái ngược với những nét đẹp, cách ứng xử văn minh tại những điểm trường nơi vùng cao hai tỉnh Tuyên Quang, Quảng Nam.
Câu chuyện hàng loạt học sinh trường quốc tế Việt Úc tại thành phố Hồ Chí Minh bị từ chối tiếp nhận từ năm học tới.
Vì những bất đồng giữa phụ huynh và nhà trường liên quan tới vấn đề học phí đang gây nên tác động không nhỏ tới môi trường giáo dục, khiến nhiều cư dân mạng bất bình.
Việc này là giữa nhà trường và phụ huynh, trẻ con không liên quan, cho dù có kiện nhau ra tòa thì chỉ để giải quyết vụ án hành chính về tiền học phí, không được để tổn thương đến các con như vậy.
Phụ huynh không nên đến trường căng băng rôn, ảnh hưởng đến môi trường giáo dục của các con.
Rất nhiều cư dân mạng đã đặt ra câu hỏi rằng tại sao ở những nơi miền núi, vùng sâu, vùng xa, nơi mà hoàn cảnh kinh tế còn rất nhiều khó khăn.
Học sinh và các thầy cô giáo là.
Giàu tình cảm, ứng xử văn minh như vậy.
Còn ở thành phố, nơi môi trường giáo dục hiện đại, vì sao vẫn có những câu chuyện không vui xảy ra với nhiều hệ lụy xấu, tác động tới môi trường giáo dục, ảnh hưởng tới học sinh?
Hãy ứng xử văn minh, tạo môi trường giáo dục tốt nhất cho học sinh tới trường.
Bạn nghĩ sao về những câu chuyện liên quan tới giáo dục?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã phản ánh ở phần đầu của chương trình.
Những ngày này dư luận vẫn đang dành nhiều sự quan tâm cho câu chuyện của ngành điện.
Khi mà liên tục xuất hiện những phản ánh của người dân về những bất thường của những hóa đơn tiền điện trong thời gian gần đây.
Minh bạch thông tin là những gì mà người dân mong đợi.
Và từ một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi tiếp tục có cuộc trao đổi với chuyên gia kinh tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long về vấn đề này.
xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi

trước tiên xin cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ ngô trí long đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của chương trình công an dân
Vâng, thưa Phó Giáo sư, thì cách đây không lâu thì ngay từ khi có những cái thông tin phản ánh của khách hàng.
Về việc hóa đơn tiền điện tăng cao bất thường.
Thì truyền hình Công an Nhân dân cũng đã mời Phó Giáo sư trao đổi về vấn đề này ạ.
Từ đó đến nay thì theo dõi các thông tin trên phương tiện truyền thông đại chúng.
Thì Phó Giáo sư có đánh giá như thế nào về động thái xử lý của Tập đoàn Điện lực Việt Nam ạ?
Với cái đối tượng phục vụ của ngành điện thì rất là đông, vào khoảng trên 30 triệu khách hàng.
Thế thì trong đó theo tôi được biết là năm 2019 thì có trên 28.000 khách hàng có cái đơn khiếu nại.
Thế thì được cái là cái đối với ngành điện thì người ta xem xét lại toàn bộ 100%.
Đấy, ít có trường hợp nào là như vậy.
Thế thì so với cái tỷ lệ khách hàng như vậy là tương đối là ít.
Nhưng mà trong cái trên 28.000 mà khách hàng khiếu nại.
Thì ta thấy là có vào khoảng 0,4% người ta khiếu nại là đúng.
Thế thì dù số rất là ít, rất là nhỏ.
Thì chúng ta thấy là nhưng mà ngành điện cũng người ta cũng đã khẩn trương rút kinh nghiệm.
Người ta khắc phục là những cái khâu nào mà người ta còn thiếu sót và người ta củng cố.
Để làm sao nó tạo một cái lòng tin có nghĩa cho khách hàng.
Đặc biệt dịch vụ điện hiện nay đó là một lĩnh vực độc quyền.
Vâng ạ, thưa Phó Giáo sư, thì hiện nay Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng đang tiến hành kiểm tra và xác minh.
Đối với lại 100% số các cái hộ mà có cái tổng số sản lượng điện cao hơn 1,3 lần so với tháng kề trước đó.
Và mới đây thì.
Một trong những cái con số kiểm tra ban đầu cũng đang được dư luận hết sức là quan tâm ạ.
Vậy thì xin mời Phó Giáo sư cùng với quý vị khán giả theo dõi clip ngắn ngay sau đây. Ngày.
30 tháng 6 vừa qua, làm việc với đoàn kiểm tra xác minh về hóa đơn tiền điện tăng cao.
Đại diện Tổng công ty Điện lực miền Bắc cho biết, trong tháng 5 năm 2020.
Về kết quả kiểm tra, phúc tra ghi chỉ số công tơ đối với 1,3 triệu khách hàng.
Trên tổng số 1,4 triệu khách hàng có sản lượng.
Tăng từ 1,3 lần trở lên, đã phát hiện 2.056 trường hợp ghi nhầm chỉ số.
Đã sửa sai phát hành hóa đơn và thu tiền của khách hàng.
Trong tháng 6, tính đến ngày 20 tháng 6, có 4,4 triệu khách hàng sử dụng điện từ 1,3 lần trở lên.
Đã phát hiện 2.175 trường hợp ghi nhầm chỉ số công tơ, công tơ cháy, kẹt.
Hầu hết các trường hợp đã được phát hiện và sửa chỉ số trước khi phát hành hóa đơn.
Vâng ạ, thưa Phó giáo sư có nhận xét như thế nào về những con số trong clip vừa rồi ạ?
Đối với ngay cái việc đo một công tơ điện tử mà có phần mềm chuyển về một cách tự động ấy.
Thì cũng đã có sai số nhưng rất nhỏ.
Mà hiện nay ta thấy là đối với bán tự động thì cũng có sai số, đặc biệt trong cái quá trình đo thủ công.
Đo thủ công không phải là máy móc, cái công tơ điện, công tơ cơ khí đó mà chúng ta thấy là nó sai số không phải cũng hoàn toàn chính xác.
Nhưng mà do con người, chúng ta biết là thời tiết nó nắng nóng, mà nhiều khi cái môi trường xung quanh rất là ồn ào.
Tất nhiên cái này cũng phải nói rằng là cái chuyện này nếu cũng xảy ra thì cũng phải nên rút kinh nghiệm.
Làm sao anh giảm được cái sai số?
Thấp nhất thì là phương án tối ưu.
Đối với cái ghi chỉ số điện, người ta chia thành bốn bộ phận.
Bộ phận thứ nhất là điều hành cái việc ghi công sơ.
Bộ phận thứ hai là ghi.
Sau khi ghi thì chắc chắn cái sự đảm bảo chính xác nó không tuyệt đối mà có sai số.
Cho nên người ta có bộ phận thứ ba là bộ phúc tra lại.
Trong cái bình thường cái sai số đó cho phép, nhưng chúng ta cũng nên hạn chế đến mức tối đa càng tốt để tạo cái lòng tin cho người.
Và trên cơ sở sau khi phúc tra lại thì mới báo với bộ phận là lập hóa đơn tính tiền điện.
Thưa Phó Giáo sư, như Phó Giáo sư vừa chia sẻ thì làm thế nào để có thể giảm thiểu được tối đa, để có thể xảy ra ít nhất các sai sót?
Vậy thì theo phó giáo sư, với cái trường hợp như thế này thì ngành điện cần phải xử lý như thế nào?
Giảm thiểu sai sót thấp nhất thì tôi thấy là khi người đi đo thì cũng phải thận trọng hơn, cũng phải cẩn trắc hơn.
Và có những lúc do thời tiết quá khắc nghiệt, đúng không?
Thì chúng ta cũng phải biết thế nào mà có cái cách ứng xử đối phó cho nó tốt.
Thì để đảm bảo cái sự chính xác nó tốt hơn, tạo được với lòng tin cho người tiêu dùng.
Thì tôi nghĩ là sẽ nâng lên uy tín của ngành điện.
Vâng ạ, thưa Phó Giáo sư, thưa quý vị khán giả.
Mới đây thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đưa ra một quy trình ghi chỉ số công tơ cũng như là lập hóa đơn tiền điện mới ạ.
Và quy trình này thì đã được bắt đầu thực hiện từ ngày 1 tháng 7 vừa rồi ạ.
Với quy trình mới này thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam sẽ kỳ vọng là sẽ giảm thiểu tối đa các sai sót có thể xảy ra.
Cụ thể, EVN bổ sung hai bước trong quy trình ghi chỉ số.
cụ thể evn bổ sung hai bước trong quy trình ghi chỉ số
Để thực hiện được việc lập hóa đơn, lãnh đạo đơn vị tổ chức kiểm tra số liệu và ký xác nhận điện tử số liệu trên chức năng của chương trình quản lý khách hàng sau khi kiểm tra.
Thiết lập cảnh báo tự động gửi danh sách các khách hàng tăng hoặc giảm bất thường theo các ngưỡng thiết lập và tương ứng gửi email, SMS đến các vị trí quản lý của đơn vị.
Cũng theo quy trình này, người ghi chỉ số không được kiêm nghiệm thu tiền điện, không được ghi chỉ số.

Vận hành nó. Dạ vâng. Trước khi mà chúng ta có thể đạt được đến cái việc mà áp dụng các cái công nghệ tiên tiến vào việc đo lường các cái chỉ số điện ạ, thì vấn đề con người vẫn là một trong những cái vấn đề hết sức quan trọng ạ. Vậy thì theo Phó giáo sư là đối với những cái sai phạm vừa qua cũng như là trong thời gian tới.
Thì cái việc xử lý cần phải được thực hiện như thế nào?
Trước cái thực trạng mà có những hiện tượng xảy ra coi là để tạo cái mất lòng tin cho cái người tiêu dùng.
Ví dụ như là cái chỉ số công tơ nó tăng lên một cách quá đáng, quá mức như vậy.
Mà cuối cùng vẫn để phát hành cho người tiêu dùng.
Thì cái điều này là điều đáng trách, phải nói thẳng như vậy, dù muốn hay không muốn.
Dù chủ quan hay khách quan, dù khách quan đi chăng nữa.
Thì theo tôi nghĩ với thái độ hết sức là nghiêm túc, nghiêm khắc.
Thì lập tức các cơ quan quản lý, người có trách nhiệm người ta đình chỉ ngay.
Cái hoạt động của cái đó dù là nguyên nhân chủ quan hay khách quan.
Thì đấy là theo tôi một biện pháp xử lý theo tôi nghĩ là tương đối là triệt để.
Mà cái biện pháp xử lý là kiên quyết, quyết liệt.
Đồng thời đây cũng là một bài học cho những người mà đi làm cái nhiệm vụ này.
Phải thận trọng hơn mà khi có một cái sự đột.
Biến, một sự bất thường như vậy thì cũng cần phải xem xét để làm sao tránh.
Những cái hiện tượng, một cái sự cố đáng tiếc mà xảy ra.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay.